Thi thể một cô gái trong bao tải vừa được người dân phát hiện vào khoảng 7 giờ sáng nay.
Tại một bãi đất trống gần trung cư Thạnh Mỹ Lợi, phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an quận 2 đã phong tỏa hiện trường.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 23 tháng 5, người dân đi lượm ve chai phát hiện thi thể cô gái trong bao tải.
Ở bãi đất trống gần chung cư Thạnh Mỹ Lợi, phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2 nên hô hoán.
Nhiều người dân hiếu kỳ ở khu vực này đã đến hiện trường theo dõi.
Đồng thời thông báo sự việc cho công an địa phương.
Ngay sau đó khu vực phát hiện thi thể được phong tỏa.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Viện kiểm sát nhân dân tiến hành lập hồ sơ và khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nghi án giết người.
Đến gần trưa, nhiều người dân có con gái bỏ nhà đi nhiều ngày nay.
Đã đến cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng để phục vụ công tác điều tra.
Danh tính cô gái và nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.